Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin từ Bộ Y tế, tính đến tối qua ngày 17 tháng 7,
Đã có hơn 10.310 ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi.
Và chỉ trong ngày hôm qua đã có thêm gần 27.360 người được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Như vậy là tổng cộng nước ta đã thực hiện tiêm chủng hơn 4 261.000 liều vaccine phòng COVID-19.
Về diễn biến dịch bệnh, sáng nay Bộ Y tế cho biết có thêm 2.472 ca mắc mới.
Và 626 ca thành phố Hồ Chí Minh đăng ký bổ sung, trong đó có 2.454 ca ghi nhận ở trong nước.
Nhiều nhất vẫn là tại thành phố Hồ Chí Minh với 1.756 ca, tiếp đến là Bình Dương 281 ca.
Nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam từ khi dịch bắt đầu đến nay lên trên 51.000 ca.
Trước diễn biến dịch bệnh COVID-19 phức tạp tại các tỉnh phía Nam.
Trong ngày hôm qua, Bộ Y tế đã thành lập kho trang thiết bị vật tư tiêu hao dã chiến tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã giao bộ phận thường trực của Bộ tại tp hcm có nhiệm vụ cấp phát trang thiết bị, vật tư tiêu hao.
Cho các địa phương trong khu vực, Bộ Y tế sẽ điều phối 2.000 máy thở chức năng cao cũng như máy thở thông thường.
Cho kho dự trữ này, mặt khác đảm bảo đầy đủ các trang thiết bị cho phòng chống dịch.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị 16, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long khuyến cáo người dân cần ở nhà.
Chỉ ra khỏi nhà khi thật sự cần thiết, hạn chế mọi tiếp xúc của mình với người ngoài xã hội.
Không tụ tập hai người tại khu vực ngoài công sở, bệnh viện, trường học. Với tất cả các cơ sở chuyển sang trạng thái.
Làm việc online hoặc có biện pháp giãn cách để đảm bảo tất cả các phương án phòng chống dịch.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Về hành vi đăng tải chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân đối với một cá nhân sinh năm một nghìn chín trăm.
Là nam giới trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 2 tháng 7, tài khoản Facebook của cá nhân trên đã đăng tải bài viết có nội dung.
Hướng dẫn sử dụng và giới thiệu một số loại thuốc nam, thuốc bắc có thể chữa được dịch covid mười chín.
Gây hoang mang trong nhân dân. Qua làm việc, chủ tài khoản Facebook đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Tự tháo gỡ các bài viết sai sự thật đã đăng tải và cam kết không tái phạm.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ra văn bản chỉ đạo.
Áp dụng giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh, thành phố theo nguyên tắc chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Với 16 tỉnh thành phía Nam. Quyết định được đưa ra theo đề nghị của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trên cơ sở ý kiến thống nhất của Thường trực Chính phủ.
Theo đó, ngoài ba tỉnh thành đang áp dụng chỉ thị 16 là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Sáu tỉnh thành tiếp theo thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị 16 để chống dịch.
Gồm Cần Thơ, Bình Phước, Tây Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu.
Tiền Giang, Long An, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bến Tre, Hậu Giang, An Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng.
Trà Vinh, Cà Mau và Kiên Giang.
Thời gian thực hiện giãn cách xã hội là 14 ngày.
Thủ tướng lưu ý thời điểm bắt đầu áp dụng biện pháp giãn cách xã hội đối với các tỉnh thành bổ sung nêu trên.
Do Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định, nhưng không muộn hơn giờ ngày 19 tháng 7.
Với các tỉnh thành đang áp dụng biện pháp giãn cách trước ngày 17 tháng 7.
Căn cứ diễn biến dịch bệnh và kết quả chống dịch trên địa bàn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chủ động kịp thời báo cáo cấp có thẩm quyền.
Xem xét trước khi quyết định tiếp tục giãn cách xã hội như trước đây.
Hoặc kéo dài thời gian cùng với các tỉnh mới được bổ sung.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, Thủ tướng Chính phủ đề nghị các địa phương.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm có hiệu quả chỉ thị 16, đồng thời lưu ý.
Kiên quyết không để chặt ngoài lỏng trong, xác định rõ đầu mối và trách nhiệm của từng cơ quan.
Tổ chức cá nhân và từng cấp chính quyền, nhất là hệ thống chính trị cơ sở.
Bảo đảm an toàn, chỉ đạo tập trung thống nhất, khen thưởng kỷ luật kịp thời, nghiêm minh.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc thực hiện nghiêm chỉ đạo của cấp trên.
Yêu cầu về giãn cách, nhất là việc đảm bảo giãn cách giữa cá nhân với cá nhân.
Gia đình với gia đình, không để xảy ra các trường hợp tụ tập đông người theo quy định.
Quan tâm tốt đến công tác an sinh xã hội, nhất là đảm bảo cung ứng kịp thời đầy đủ.
Lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu cho nhân dân, đặc biệt là đối với người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn, người mất công ăn việc làm do dịch bệnh.
Bảo đảm tốt nhất an ninh trật tự an toàn xã hội, bảo đảm sản xuất, lưu thông hàng hóa an toàn.
Trong nội bộ tỉnh, thành phố với các địa phương khác, chỉ cho phép hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đối với các cơ sở đáp ứng yêu cầu quy định về phòng chống dịch, không để thừa thiếu hàng hóa, ách tắc giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, hôm qua đã là ngày đầu tiên Đà Nẵng áp dụng chỉ thị 16 đối với 4 phường.
Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, phường Thạc Giáng, phường An Khê, quận Thanh Khê và phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Tuy nhiên, để đáp ứng nhu cầu bức thiết của người dân, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Đà Nẵng.
Đã linh hoạt áp dụng việc cách ly xã hội, một số khu dân cư nằm ở khu vực ít nguy cơ cao.
Trong trường hợp cần thiết, người dân vẫn được thông hành và có giấy xác nhận địa chỉ đến của công ty hoặc trụ sở làm việc.
Phường Thạc Gián, quận Thanh Khê là một trong bốn phường bắt đầu áp dụng chỉ thị 16 từ 0 giờ ngày 17 tháng 7.
Hiện trên địa bàn phường có 9 chốt phong tỏa cứng tại các tuyến đường, 8 chốt tại 4 khu dân cư có ca mắc Covid-19 và 3 chốt phong tỏa mềm.
Ghi nhận ở một số khu dân cư có ít nguy cơ như Nguyễn Văn Linh.
Phan Thanh, Lý Thái Tổ, Phan Thanh, người dân có nhu cầu cần thiết ra ngoài làm việc đều được hướng dẫn viết giấy cam kết.
Và phải xuất trình được giấy xác nhận địa chỉ làm việc của công ty.
Lây nhiễm đã vượt qua làn ranh 2 m và qua báo cáo đã có trường hợp lây với khoảng cách 10 m.
Sở Y tế tp hcm cũng khẳng định.
Việc không sử dụng các trường học là khu cách ly tập trung gần đây.
Là do lo ngại nguy cơ lây nhiễm tại nhà vệ sinh.
Đối với cái chủng Delta đợt này thì cái sự lây nhiễm nó rất là cao.
Và nguy cơ lây qua không khí cũng rất là lớn.
Do đó khi mà sử dụng các cái trường học thì cái số nhà vệ sinh nó không đủ.
Bởi vì là nó không phải giống như căn hộ hay là những cái ký túc xá của sinh viên bên Đại học Quốc gia.
Mà nhiều cái lớp học sẽ chỉ có 1 đến 2 khu vệ sinh chung thôi.
Do đó cái việc mà lưu thông từ phòng này đi qua các cái khu vực vệ sinh.
Thì nó có cái nguy cơ lây nhiễm.
Thì thành phố, Sở Y tế thành phố cũng đã hướng dẫn cho các cái.
Quận huyện là nếu sử dụng các cái khu cách ly là trường học.
Thì nó có hai cái mục đích.
Thứ nhất đó là khu cách ly tạm thời khi test nhanh dương tính.
Trong thời gian chờ đợi cái real time PCR.
Còn nếu là để cách ly F1 thì phải bố trí làm sao có thực sự giãn cách.
Và phải bố trí là cái giờ, có quy định giờ cho cái từng cái phòng.
Cái vệ sinh sao cho là cái hạn chế cái sự giao lưu tiếp xúc.
Thì như vậy nó sẽ giảm cái nguy cơ lây nhiễm.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nếu nói bệnh lây qua đường không khí.
Tức có nghĩa là không khí chứa virus di chuyển từ vùng này sang vùng khác.
Rồi gây bệnh.
Thế nên virus gây Covid-19 không lây qua đường không khí.
Mà lây qua giọt bắn chứa virus, đặc biệt trong môi trường kín và máy lạnh.
Virus này tồn tại trong không khí.
Thì mới đúng, làm sao mà lây qua không khí được, qua là nó phải di chuyển chứ.
Nó là từ giọt bắn chứ không có từ cái đó.
Và cái giọt bắn đó nó tồn ở môi trường gì?
Môi trường kín, không thông là nó sẽ tồn tại lâu hơn.
Còn ở ngoài môi trường rộng thì nó khó lây hơn.
Và nó loãng thật loãng thì nó không lây.
Nhưng mà ở môi trường thoáng mà hai mặt đối mặt là nó nhảy qua mình.
Lấy gì nữa mà nó đi ra môi trường.
Nói như vậy là dân tự nhiên ta đóng cửa lại hết.
Nhưng mà chả có lợi gì.
Lúc đó thì người ta nghĩ không khí người ta trong lành là ta cứ mở ra là xong luôn.
mười chín tỉnh thành phía nam
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ bắt đầu thực hiện chỉ thị 16 kể từ ngày 19 tháng 7.
Người dân sẽ phải hạn chế ra đường để phòng chống dịch.
Với cơ chế lây lan thông qua các giọt bắn từ người mà đang ho hoặc hắt hơi.
Và họ đang tiếp xúc gần với người đó.
Thì việc đảm bảo 5K giúp hạn chế giọt bắn từ người nhiễm SARS-CoV-2 bất ngờ văng vào mặt.
Bên cạnh đó cần rửa tay thường xuyên bằng dung dịch sát khuẩn và xà phòng.
Khi làm việc trong phòng lạnh kính.
Phải chú ý đeo khẩu trang đúng cách.
Vệ sinh bề mặt, rửa tay, mở cửa tối đa khi có thể.
Sau một ngày chuẩn bị.
Thì hai chuỗi cửa hàng Con Cưng và Guardian tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt đầu lên kệ mặt hàng rau củ quả từ chiều tối ngày 17 tháng 7.
Trong ngày, Sở Công Thương thành phố cũng cho biết.
Tiếp tục mở rộng bán thực phẩm tại mặt bằng của nhiều nhà hàng.
Trường dạy tiếng Anh, tiệm tạp hoa, tiệm hoa.
Để chia lửa cho các kênh phân phối hiện quá tải.
Sở Công Thương tp Hcm xác nhận.
Thành phố thiếu 1.000 tấn rau củ quả mỗi ngày.
Tuy nhiên nguyên nhân chủ yếu là không đủ kênh phân phối.
Bởi chợ truyền thống và chợ đầu mối đã ngưng hoạt động.
Siêu thị luôn áp dụng nguyên tắc giãn cách số lượng khách mua.
Nên bài toán lớn để cung ứng kịp thời cho người dân.
Là mở rộng điểm bán hàng an toàn.
Các địa phương áp dụng cái chỉ thị 16.
Thì khả năng thiếu nó sẽ cao hơn.
Và cái tình hình là cung ứng hàng hóa sẽ khó khăn hơn.
Hiện nay cái nguồn cung chuyển về cho thành phố.
Thiếu khoảng 1.000 tấn lương thực thực phẩm.
Không phải là cái việc thiếu nguồn cung.
Mà là thiếu cái hệ thống phân phối.
Thì như vậy là chúng tôi là phải nỗ lực.
Bằng cách là tự xoay sở tìm kiếm nguồn hàng.
Và tổ chức phân phối.
Chúng tôi phải tìm kiếm và kết nối.
Trong một thời gian rất là ngắn.
Do đó là những mặt hàng nào dễ.
Mặt hàng nào đơn giản.
Mặt hàng nào có cái khả năng cung ứng tốt.
Thì chúng tôi.
Phục vụ trước.
Chuỗi cửa hàng cho mẹ và bé Con Cưng.
Và chuỗi cửa hàng mỹ phẩm The Guardian.
Chính thức lên kệ gần 10 loại rau củ quả cơ bản.
Trong chiều ngày 17 tháng 7.
Mỗi loại được gói sẵn với trọng lượng 1 kg.
Để tiết kiệm thời gian mua sắm.
Đồng thời giá niêm yết tại chỗ cho người dân.
Cô đi chợ có mua được thịt cá.
Mua chết đầy bao tủ lạnh mà.
Nhà cô chỉ có hai người mà bây giờ cũng ăn sắp hết rồi.
Gần 2 tháng này không dám ra.
Hôm nay phải đi lên có mát.
Đóng cửa, không dám đi đâu là vì thế này.
Cô chưa có chích ngừa.
Ở nhà nó không cho cô đi.
Cô mới dám đi đây, tụi cô không có tìm tiền.
Cô đi có mát mà đi chịu không có.
Cô chạy đến đây cô thấy đây.
Tụi em nhập là tổng cộng 220 kg ạ. Là.
Bao gồm có cà chua, cà rốt.
Cải thảo, chanh dây, hành tây.
Khoai lang, bông cải, dưa leo.
Bí Nhật, khoai tây à.
Thường là tụi em bán một bịch như vậy.
Là sẽ có giá 1 ký, nhưng mà nếu mà.
Mấy cái loại như là bắp cải thảo á.
Thì tụi em có thể bán búp nữa.
Cho người ta dễ.
Cái này thì nó bình thường.
Tại vì bán cái này thì cũng có giá đồng giá sẵn.
Thì tụi em chỉ có việc đem và gói cho khách.
Theo tiền thôi à, nên cũng không có gì.
Trong ngày 17 tháng 7.
Sở Công Thương tp hcm đã vận động thêm.
Các chuỗi hệ thống mỹ phẩm The Face Shop.
Chủ nhà hàng Pizza 4P.
Chuỗi anh văn Yola Hoa yêu thương.
Sẵn sàng chuyển đổi tạm thời công năng.
Sử dụng các kho sẵn có cùng tham gia.
Cung ứng rau củ quả, thực phẩm.
Và hàng thiết yếu khác phục vụ nhu cầu người dân.
Kế hoạch của sở là có 1.000 điểm bán hàng.
Lưu động khắp thành phố.
Đồng thời chợ đầu mối Hóc Môn cũng đang chuẩn bị phương án.
Dự kiến đưa điểm trung chuyển tại chợ này.
Đi vào hoạt động trong ít ngày tới.
Sở Công Thương tp hcm và Ủy ban nhân dân.
Huyện Hóc Môn đã thống nhất phương án bố trí.
Địa điểm và chuẩn bị tổ chức điểm tập kết.
Trung chuyển hàng hóa của chợ, giải quyết.
Bài toán phân phối thực phẩm hiện nay.
Chuyển sang các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn.
Tình trạng tài xế phóng nhanh.
Không làm chủ tốc độ là một trong những nguyên nhân chính.
Dẫn đến những vụ tai nạn giao thông.
Clip sau đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh.
Có lẽ chỉ có may mắn mới cứu.
Nam thanh niên này thoát khỏi tử thần.
Chiếc xe ô tô với tốc độ kinh hoàng.
Đã suýt tông trúng nam thanh niên.
Đang dựng xe máy bên đường.
Và phi thẳng lên vỉa hè.
đâm trúng hai chậu cây bên đường.
Đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh.
Cho người điều khiển phương tiện.
Sẽ không có may mắn lần sau.
Nếu vẫn không làm chủ tốc độ như vậy.
Thưa quý vị và các bạn.
Mức độ đô thị hóa hiện nay.
Đang phát triển quá nhanh so với quy hoạch.
Chính vì vậy, nhu cầu sử dụng phương tiện.
Xe cá nhân ngày càng gia tăng.
Trong khi đó, bài toán đáp ứng hạ tầng.
Dành cho giao thông tĩnh thì vẫn chưa có lời giải.
Chính điều này khiến người dân.
Tự tìm chính chỗ đỗ cho phương tiện của mình.
Điều này đã vô tình tiếp tay.
Cho các bãi đỗ xe tự phát hoạt động.
Gây mất mỹ quan đô thị.
Hình ảnh quen thuộc.
Tại một số khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Kể cả cắm biển cấm đỗ xe.
Trên vỉa hè của Ủy ban nhân dân phường.
Thì cũng không đủ sức nặng.
Vì xe vẫn cứ đỗ tràn lan.
Bất kể lòng đường vỉa hè, gây mất mỹ quan đô thị.
Bãi xe ở trong khu vực này.
Rất là lộn xộn, mà thứ hai là không có đủ điểm đỗ.
Thứ hai là dịch vụ.
Nó tràn lan quá, nó không có một cái điểm.
Đỗ xe cố định cả.
Thứ hai là giá xe trong khu vực này.
Nó không ổn định tùy theo từng loại xe.
Nó không phải là một bãi đỗ cố định.
Nên là có người lọ người kia đến thu.
Thứ hai là không phải là cái chỗ mình đỗ.
An toàn với cả đỗ đường cũng là.
Là vỉa hè mà cũng là bãi đỗ nên là không được.
nên là không phải có bãi đỗ quy định
Chứ còn cứ đỗ tràn lan ra đường như này là không ổn lắm.
Trên địa bàn phường Hoàng Liệt.
Có 85 tòa trung cư với khoảng 5.000 xe ô tô.
Trong đó chỉ có hai tầng hầm để xe.
Điểm trông giữ xe có phép.
Thì sức chứa khoảng hơn 500 xe.
Trong khi các bãi đỗ xe tự phát.
Thì sức chứa gần như gấp đôi.
Chưa kể tận dụng triệt để vỉa hè lòng đường.
Mặc dù chính quyền địa phương.
Nhiều lần cưỡng chế, giải tỏa.
Xong một thời gian sau lại tiếp tục.
Sinh sôi nảy nở.
Các cái bãi đỗ xe đó.
Thì Ủy ban phường cũng đã có lập biên bản.
Và đã có cưỡng chế rất nhiều lần rồi.
Tuy nhiên cái việc cưỡng chế là nó chỉ được một thời gian.
Vì nó là nhu cầu cư dân.
Cư dân lại coi đưa xe vào đấy để gửi.
Chúng tôi cũng đã cưỡng chế rất nhiều lần.
Rào cửa rồi là cũng.
Xử lý và cưỡng chế giải tỏa.
Nhưng tuy nhiên khi cưỡng chế giải tỏa.
Thì toàn bộ cái xe cư dân ở trong các cái điểm đó.
Thì nó tràn hết ra ngoài đường.
Và gây cái ùn tắc giao thông.
Đấy cũng là cái bất cập và cũng là cái khó khăn của phường.
Xe cá nhân.
Thì ngày càng phát triển.
Thế nhưng, việc phát triển giao thông tĩnh của thành phố Hà Nội.
Thì vẫn đang loay hoay.
Chưa có chính sách phù hợp để thu hút nhà đầu tư.
Chính vì vậy.
các bãi đỗ xe tự phát như thế này
vẫn cứ tiếp diễn